Thưa quý vị, sông ngòi ao hồ là môi trường sống của các loài cá nước ngọt, nhưng hiện nay môi trường ấy đã đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi tình trạng ô nhiễm luôn ở mức báo động.
Thực tế cho thấy nhiều con sông tự nhiên đang dần cạn khô, ao hồ đặc quánh rác thải đã gây khó khăn không nhỏ cho việc nuôi thả các loại cá.
Trước thực tế này, nhiều địa phương đã tiến hành nuôi cá theo công nghệ tạo sông trong ao.
Dù mới được thành lập nhưng Hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong đã được người dân trong vùng biết tới bởi việc hợp tác xã mạnh dạn ứng dụng nhiều công nghệ của nước ngoài trong nuôi trồng thủy sản như xây dựng ao nuôi kiểu mới, xây bể trong ao, trải bạt làm ao tròn có rốn, đặc biệt là tạo ra sông nhân tạo trong ao.
Những khái niệm nghe rất mới với những người nuôi trồng thủy sản truyền thống.
Trước là nuôi cá truyền thống giống của bà.
Con lâu đời rồi đấy, nhưng mà sau khi mà gặp được giáo sư người Mỹ về chuyển giao khoa học công nghệ cho cái công nghệ tạo sông trong ao và chúng tôi đã nghiên cứu và đi áp dụng công nghệ của nước ngoài là thành công.
Mô hình sông trong ao thực chất là tạo một dòng sông trong ao tĩnh, dùng máy tạo khí, dòng tuần hoàn để nước luôn lưu chuyển khắp ao.
Những chiếc máy bơm ở đầu góc sẽ đẩy nước lưu thông một chiều, tạo thành một dòng sông nhỏ.
Trong ao. Khi nước chảy liên tục, cá trong bể sẽ hình thành thói quen bơi ngược dòng 24 trên 24 giờ.
Đây là điểm khác biệt của mô hình nuôi cá sông trong ao so với phương pháp nuôi truyền thống.
Dòng sông này nó tạo dòng chảy từ những động cơ.
Ví dụ như là một cái máy nén khí này và một cái động cơ motor và cái ba pha thì nó khỏe.
Thì là nó hai cái nó liên kết với nhau, nó tạo ra cái len khí.
Rồi.
Đẩy ra các.
Ống khí thì nó đẩy lên gặp cái vòm lốc của mình nó cong thì nó tạo ra dòng sông.
Ngoài ra, do các đoạn sông nhân tạo trong ao nuôi có đáy thảm bê tông cứng cùng các loại máy tạo sóng.
Máy sục khí, máy quạt nước, máy hút chất thải ở khu vực đáy.
Nên vừa đảm bảo điều kiện sống tối ưu, lại vừa đảm bảo chất lượng cá.
Tiếng lành đồn xa, hiện nhiều nông dân trong vùng đã tìm đến với mong muốn được học hỏi.
Mô hình nuôi cá ứng dụng công nghệ của hợp tác xã Hòa Phong.
Tính đến nay, Hòa Phong đã chuyển giao được 50 dòng sông nhân tạo.
Không chỉ ở địa phương mà còn rất nhiều các tỉnh thành khác như Hải Dương, thành phố Hà Nội, Thanh Hóa.
từ đến nay hòa phong đã chuyển giao được năm mươi dòng sông nhân tạo
không chỉ ở địa phương mà còn rất nhiều các tỉnh thành khác như hải dương thành phố hà nội thanh hóa